Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa triệt phá thành công hai đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến qua mạng internet do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức và cầm đầu.
Trước đó, giữa năm 2021, qua công tác nắm địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện một số đối tượng trú tại thành phố Vũng Tàu có biểu hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet, sau đó đã phối hợp với cảnh sát hình sự xác minh điều tra. Vừa kết hợp công tác trinh sát.

trước đó giữa năm hai nghìn hai mươi một qua cảnh sát hình sự xác minh điều tra